Ngày hôm qua, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.948 ca mắc mới.
Tăng 2.092 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố.
Hà Nội đã bước qua con số 2.000 ca trong một ngày và vẫn là địa phương.
Có số ca mắc cao nhất trong cả nước.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, các kháng thể sẽ suy giảm theo thời gian.
Khả năng sinh miễn dịch của một số loại vaccine cho thấy là các kháng thể.
Sẽ tồn tại ít nhất là 6 tháng.
Mặc dù vaccine có thể mất khả năng bảo vệ chống lại việc nhiễm virus SARS-CoV-2.
Theo thời gian, nhưng khả năng bảo vệ chống lại bệnh nặng thì vẫn được duy trì lâu dài.
Việc tiêm liều bổ sung và liều nhắc lại vaccine phòng covid mười chín là cần thiết.
Trong đó, liều nhắc lại được sử dụng cho những người đã hoàn thành đủ số mũi tiêm cơ bản.
Nhằm khôi phục hiệu quả của vaccine.
Liều bổ sung dành cho những người mà tỷ lệ đáp ứng miễn dịch được coi là không đủ.
Sau khi đã tiêm đủ số mũi tiêm của liều cơ bản nhằm tối ưu hóa hoặc tăng cường đáp ứng miễn dịch.
Để thiết lập mức hiệu quả bảo vệ đủ để chống lại vaccine, đủ để chống lại virus COVID-19.
Trong 2 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Dương lịch, cả nước đã xảy ra 41 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 27 người và bị thương 25 người.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, giao thông bảo đảm không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Trong ngày 2 tháng 1, ngày thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Toàn quốc xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông làm 12 người tử vong và 13 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 20 vụ làm 12 người tử vong, bị thương 13 người.
So với ngày 2 tháng 1 của năm 2021, giảm một vụ, giảm một người tử vong.
Số người bị thương không tăng không giảm, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Dương lịch, toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
làm chết mười năm người và bị thương mười hai người

Niên đã chào đón năm mới bằng việc mở tiệc và sử dụng ma túy.
Tại một nhà nghỉ thuộc khu vực khóm 7 phường 6 thành phố Cà Mau.
Vừa bị công an thành phố Cà Mau kiểm tra và bắt quả tang.
Tại phòng số 207 của nhà nghỉ Trúc Mai, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Cà Mau phối hợp cùng chính quyền địa phương đã kiểm tra.
Và phát hiện 8 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng đã thu giữ một đĩa xứ, bên trên còn vương lại chất bột màu trắng.
Một bộ loa âm thanh, đèn laser thường được các đối tượng sử dụng để bay lắc.
Cùng các tăng vật khác. Qua kiểm tra, 7 trong số 8 đối tượng dương tính với ma túy.
Theo lời khai ban đầu, các đối tượng trên đã rủ nhau vào nhà nghỉ.
Để ăn mừng tất niên và sử dụng ma túy.
Tụ tập đánh bạc, 12 đối tượng vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang tạm giữ.
Thu giữ trên 70 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc đánh bạc.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày 1 tháng 1, công an huyện Châu Thành.
Bắt quả tang tụ điểm đá gà ăn tiền tại một bãi đất trống có nhiều kênh rạch và ruộng lúa.
Thuộc ấp Hòa Lộc, xã Thạnh Lộc.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 12 đối tượng cùng nhiều xe máy.
Năm con gà, một cân đồng hồ, 70 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan đến việc đánh bạc.
Được biết tụ điểm này hoạt động được hơn một tháng nay với phương thức hết sức tinh vi.
Có phân công người canh đường cảnh giới từ xa.
Khi phát hiện có lực lượng công an, các đối tượng đã nhảy xuống kênh rạch để tẩu thoát nhưng vẫn bị bắt giữ.
Một vài thông tin đáng chú ý khác như là không đội mũ bảo hiểm bị phạt tới 600.000 đồng.
Thay vì mức tối đa là 300.000 đồng như trước đây.
Hay là giá xăng sẽ điều chỉnh 10 ngày một lần thay vì 15 ngày như hiện hành.
Thông tin chi tiết sẽ có trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ thì xin mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật.
Thưa quý vị, do không đồng tình với việc thôn Bản Phải, xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Chuyển từ vùng 3 sang vùng 1 theo quyết định số 861 của Thủ tướng Chính phủ và quyết định số 433 của Ủy ban dân tộc.
Một số đối tượng đã kích động lôi kéo, ép buộc, đe dọa người dân trong thôn tham gia tụ tập, gây rối, khiếu kiện.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình đã bắt tạm giam hai đối tượng là Hoàng Thị Hương và Hoàng Thị Hồng Thắm, cùng trú tại thôn Bản Phải.
Trong quá trình thi hành lệnh bắt, hai đối tượng là Trần Văn Thu, em chồng của Thắm và Chu Thị Huyền, vợ của Thu, có hành vi đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã khống chế đưa hai đối tượng về trụ sở công an huyện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng, khởi tố một đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau kỳ nghỉ Tết Dương lịch, học sinh của một số khối lớp ở Bình Phước, Tiền Giang, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chuyển sang học trực tiếp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết học sinh khối 7, 8, 9, 10, 11 và 12 sẽ đi học trực tiếp từ ngày mai mùng 4 tháng 1 và các khối lớp còn lại sẽ tiếp tục học trực tuyến.
Riêng xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ, học sinh từ lớp 1 đến lớp 12 đến trường học trực tiếp do địa phương này tình hình dịch bệnh ổn định, đảm bảo an toàn cho học sinh đến trường.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho phép các trung tâm ngoại ngữ tin học, các cơ sở hoạt động giáo dục kỹ năng sống và giáo dục ngoài giờ chính khóa được tổ chức dạy trực tiếp, nhưng vẫn phải được Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của quận, huyện kiểm tra, thẩm định kế hoạch, phương án phòng chống dịch trước khi tổ chức.
Còn tại Hà Nội, theo bảng cập nhật cấp độ dịch COVID-19 tại 30 quận huyện, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội công bố ngày 31 tháng 12, quận Đống Đa xuống cấp độ 2.
Như vậy, sau kỳ nghỉ Tết Dương lịch, học sinh lớp 12 các trường trung học phổ thông trên địa bàn có thể chuyển sang học trực tiếp.
Trong khi đó, tại ba quận huyện chuyển lên cấp độ 3 là Thanh Trì, Gia Lâm, Thanh Xuân, học sinh lớp 9, lớp 12 ở địa phương này tạm dừng đến trường chuyển sang học trực tuyến.
Thưa quý vị và các bạn, không còn cảnh phố xá tấp nập, trang hoàng rực rỡ trên đường phố như mọi năm.
Năm mới 2022 của người dân thành phố Hồ Chí Minh khá tĩnh lặng do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, nghỉ Tết dương lịch 3 ngày.
Nhưng thay vì đi về quê hay là đi chơi xa, hầu hết các gia đình, bạn trẻ tại thành phố Hồ Chí Minh đã chọn cách đón Tết bên gia đình, người thân, bạn bè ngay tại thành phố.
Hồ Con Rùa, nhà thờ Đức Bà, bưu điện thành phố, đường sách hay các quán cà phê, công viên tại khu vực trung tâm.
Tuy là địa chỉ cũ nhưng vẫn luôn mới mẻ, được yêu thích của các gia đình bạn trẻ trong dịp Tết năm nay. Lễ thì rảnh rỗi, không có ba mẹ không phải đi làm thì cũng cố gắng sắp xếp dẫn bé đi những cái chỗ như là công viên.

Tụi em ở trong thành phố thì những cái địa điểm như là các bạn trẻ cũng có đi nhưng mà vẫn đảm bảo được phòng chống dịch.
Dịch vụ xe đạp công cộng dù vừa mới ra mắt tại thành phố Hồ Chí Minh nhưng lại được rất nhiều người trải nghiệm, vừa tăng cường sức khỏe, vừa bảo vệ môi trường.
Một năm đầy khó khăn đã qua đi, dù dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Thế nhưng thời điểm Tết đến xuân về, người dân thành phố mang tên Bác vẫn luôn tràn đầy niềm tin, lạc quan vào công tác chống dịch của thành phố và cả nước.
Tin tưởng một năm mới sẽ bình yên, hạnh phúc.
Đến mọi người, mọi nhà.
Tết Nhâm Dần 2022, Hà Nội sẽ tổ chức một điểm bắn pháo hoa tầm cao kết hợp tầm thấp tại đảo Dừa, công viên Thống Nhất.
Thời gian bắn 15 phút từ 0 giờ đến 0 giờ 15 phút đêm giao thừa.
Theo kế hoạch, Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao Công an thành phố Hà Nội xây dựng phương án kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội, an toàn giao thông.
Đảm bảo lực lượng phương tiện thực hiện nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy tại khu vực bắn pháo hoa, sẵn sàng xử lý các tình huống xảy ra.
Năm nay, do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp nên thành phố Hà Nội chỉ thực hiện một điểm bắn pháo hoa.
Việc tổ chức bắn pháo hoa nhằm tạo không khí vui tươi, phấn khởi cho nhân dân thủ đô đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Vâng, như chúng tôi đã đề cập ở phần đầu của chương trình, một số chính sách mới như là tăng mức xử phạt hành chính hành vi không đội mũ bảo hiểm.
Hay là số ngày điều chỉnh giá xăng dầu đang được rút ngắn lại?
Với những chính sách mới này chắc hẳn sẽ nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Cụ thể như thế nào thì xin mời quý vị cùng theo dõi thông tin chi tiết.
Từ tháng 1 năm 2022, hành khách gây khói cháy trên máy bay sẽ bị phạt từ 3 đến 5 triệu đồng.
Đó là một trong những nội dung bổ sung về hành vi bị xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực hàng không dân dụng.
Vừa được chính phủ ban hành.
Trong Nghị định số 123 sửa đổi bổ sung một số điều của các nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực hàng hải, giao thông đường bộ, đường sắt, hàng không dân dụng.
Các quy định này được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Hành vi không đội mũ bảo hiểm hoặc đội mũ bảo hiểm nhưng không cài quai đúng quy cách.
Khi điều khiển xe mô tô, xe gắn máy, xe máy điện, xe đạp điện sẽ bị phạt tiền từ 400.000 đồng đến 600.000 đồng.
mức phạt này tăng gấp đôi so với nghị định số một trăm linh năm hai nghìn hai mươi hai
Năm 2019 với mức phạt chỉ từ 200.000 đồng đến 300.000 đồng.
Quy định xử phạt này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Theo Nghị định số 95 năm 2021, sửa đổi bổ sung Nghị định số 83 về kinh doanh xăng dầu.
Từ ngày 2 tháng 1, giá bán lẻ xăng dầu trong nước mỗi tháng điều chỉnh 3 lần.
Tức là 10 ngày một lần thay vì 15 ngày như hiện nay.
Nếu giá các mặt hàng xăng dầu biến động bất thường, ảnh hưởng lớn tới phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Công Thương báo cáo Thủ tướng xem.
Xét quyết định thời gian điều chỉnh.
Sau kỳ nghỉ Tết Dương lịch, học sinh một số khối lớp trên cả nước sẽ chuyển sang học trực tiếp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, học sinh khối 7, 8, 9, 10, 11, 12 sẽ đi học trực tiếp từ ngày mai, mùng 4 tháng 1.
Các khối lớp còn lại tiếp tục học trực tuyến.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, dịp Tết Dương lịch năm nay.
Người lao động được nghỉ 3 ngày.
Nhưng thay vì đi về quê hay đi chơi xa.
Hầu hết các gia đình, bạn trẻ tại thành phố Hồ Chí Minh chọn cách đón Tết bên gia đình, người thân, bạn bè ngay tại thành phố.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Hai mươi hai, các hộ gia đình, cá nhân phải thực hiện việc phân loại chất thải rắn sinh hoạt thành ba nhóm.
Nhóm 1 là chất thải rắn có khả năng tái sử dụng hoặc tái chế.
Là chất thải rắn thực phẩm và ba là chất thải rắn sinh hoạt khác.
Luật quy định trách nhiệm phân loại rác thải.
Của hộ gia đình, cá nhân thay vì khuyến khích việc phân loại như trước đây.
Để có thể thực hiện tốt chính sách này.
Mỗi cá nhân cần có ý thức trong việc bảo vệ môi trường.
Đặc biệt là phân loại rác ngay tại gia đình.
Đây là gốc rễ để cơ quan chức năng xử lý rác thải sinh hoạt.
Hành khách gây khói cháy trên máy bay sẽ bị phạt từ 3 đến 5 triệu đồng.
Đó là một trong những nội dung bổ sung về hành vi bị xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực.
Hàng không dân dụng vừa được Chính phủ ban hành. Quy định này được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022. Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Bắc Kạn đã
Ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lục Văn Tuấn, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tổ 5 thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1 cm trước đầu lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Thị Mai.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Đức Thông, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái.
Bên cạnh đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cao Bằng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Văn Thư.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xóm Bắc Buồng.
Xã Kim Cúc, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.